Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74 đã khai mạc tại Hà Nội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74 có nhiệm vụ đánh giá kiểm điểm đúng thực trạng tình hình.
Kết quả đạt được và làm rõ những nguyên nhân của tồn tại hạn chế.
Bài học kinh nghiệm trong thực hiện công tác công an năm 2018 và nửa nhiệm kỳ qua.
Bên cạnh đó, hội nghị đánh giá kết quả công tác tham mưu nghiên cứu.
Quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ Công an về nhiệm vụ công tác năm 2019 và đến hết nhiệm kỳ.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng thay mặt lãnh đạo Đảng.
Nhà nước ghi nhận, đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng và đóng góp to lớn của lực lượng công an nhân dân.
Vào thành tựu chung của đất nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng chỉ rõ những khuyết điểm tồn tại mà ngành công an cần khắc phục.
Trong thời gian tới, đồng thời phân tích thời cơ thuận lợi và những khó khăn thách thức.
Yêu cầu nhiệm vụ đặt ra đối với ngành công an.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước căn dặn, ngành công an cần chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng.
Trong phòng ngừa đấu tranh, không để kẻ địch phần tử xấu thâm nhập lôi kéo.
Móc nối tác động, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.